Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các huyện Trấn Yên, Văn Yên, Mù Cang Chải và thành phố Yên Bái.
Tính đến 18 giờ ngày 19 tháng 8, thiệt hại do mưa lũ tiếp tục tăng nhanh về số nhà ở của người dân, cơ sở hạ tầng và hoa màu.
Thiệt hại về nhà ở là 555 nhà, hơn 1.000 ha cây nông nghiệp bị ngập úng, hơn 767 con gia cầm bị chết.
Nhiều tuyến tỉnh lộ và tuyến đường giao thông ở thành phố Yên Bái bị ngập, ước tính thiệt hại khoảng 12 tỷ đồng.
Đợt mưa lớn sẽ còn kéo dài đến ngày 23 tháng 8, người dân cần chủ động phương án ứng phó trước các tình huống thiên tai.